Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với đội Cảnh sát Giao thông Công an thị xã Cửa Lò.
Kiểm tra xe ô tô chở khách mang biển kiểm soát 38B 00549, phát hiện xe đang vận chuyển hàng trăm đồ chơi trẻ em nguy hiểm.
Kiểm tra trên xe, lực lượng công an phát hiện nhiều đồ chơi trẻ em không có hóa đơn giấy tờ hợp pháp.
Trong đó có nhiều đồ chơi nguy hiểm.
Chủ lô hàng khai nhận đã mua số đồ chơi trên của ông Hoàng Văn Ba.
Trú tại phường Thu Thủy, thị xã Cửa Lò, đang trên đường vận chuyển về tỉnh Hà Tĩnh để tiêu thụ.
Lực lượng công an đã vận động ông Hoàng Văn Ba tự giác giao nộp thêm hàng trăm đồ chơi.
Trong đó có loại bắn đạn cao su, tia laser nguy hiểm.
Tất cả số hàng trên đều in nhãn mác nước ngoài.
Hiện lực lượng chức năng đang tạm giữ toàn bộ số hàng trên, lập hồ sơ xử phạt hành chính theo quy định.